Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, vào hồi 1 giờ ngày 29 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông, cách đảo Song Tử Tây, quần đảo Trường Sa khoảng 250 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 1 giờ ngày 30 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,5 độ Vĩ Bắc, 113 độ Kinh Đông, cách các tỉnh Phú Yên, Khánh Hòa khoảng 410 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới sau có khả năng mạnh lên thành bão, ở vùng biển phía bắc quần đảo Trường Sa có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 10, biển động rất mạnh.
Từ ngày 30 đến ngày 31 tháng 10, ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận và khu vực Tây Nguyên có mưa to đến rất to, tổng lượng mưa từ 30 đến 600 mm một đợt.
Trên các sông từ tỉnh Hà Tĩnh đến khu vực Tây Nguyên, khả năng xuất hiện một đợt lũ diện rộng với đỉnh lũ trên các sông ở mức báo động 2 đến báo động 3.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập lụt tại các khu vực trên.